Thưa quý vị, trong điều kiện hiện nay, khi tình hình trong nước, khu vực và thế giới liên quan đến công tác bảo đảm an ninh trật tự đang diễn biến hết sức nhanh chóng.
Tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp với nhiều vấn đề mới nảy sinh, đã đặt ra yêu cầu phải tăng cường và nâng cao hơn nữa chất lượng, hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã nhấn mạnh nội dung trên khi thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ trình Quốc hội dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở trong phiên làm việc sáng nay.
Trình bày tờ trình, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở được Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14. Đến nay, hồ sơ đã.